Thanh tra tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành kết luận thanh tra chuyên đề việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm xét nghiệm, vaccine phòng chống COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Qua đó đã phát hiện và chuyển hồ sơ 4 gói thầu vi phạm nghiêm trọng đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Theo kết luận, trong giai đoạn 2020-2021, Sở Y tế Đắk Lắk thực hiện 44 gói thầu với tổng số tiền 281,5 tỷ đồng.
Thanh tra tỉnh đã thanh tra 33 trên 44 gói thầu. Từ kết quả đó, thanh tra tỉnh Đắk Lắk đã chuyển hồ sơ 4 gói thầu mua sắm do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh làm chủ đầu tư.
Có dấu hiệu của hành vi thiếu trách nhiệm gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước, vi phạm quy định của pháp luật về đấu thầu.
Về quản lý sử dụng ngân sách sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vòi tiền của dân khi tiếp nhận hồ sơ đất đai.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An đã tạm giam 5 bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú một bị can để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng gồm 3 cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thị xã Thái Hòa và 3 công chức địa chính phường Quang Phong, phường Quang Tiến và phường Hòa Hiếu.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận thông đồng sử dụng nhiều thủ đoạn để vòi vĩnh, thu lợi bất chính 760 triệu đồng của người dân.
Trong quá trình tiếp nhận 174 hồ sơ liên quan đất đai.
Chuyển sang một thông tin khác, một vụ vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ. Tại km.
274 quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe container kéo theo rơ móc do lái xe Nguyễn Ti Bò.
Chú tỉnh Ninh Thuận điều khiển, phát hiện trên xe vận chuyển 1.224 chai rượu nhãn mác nước ngoài không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 1,2 tỷ đồng.
Lái xe khai nhận chuyển thuê số rượu trên từ thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị ra thành phố Hà Nội.
Đêm ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, khiến hai người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu, nam thanh niên điều khiển xe máy đổ dốc kỳ đà với tốc độ cao, tông vào cô gái.
Tên Thảo đang lưu thông theo chiều ngược lại. Cú tông mạnh khiến cả Thảo và nam thanh niên bị ngã văng ra đường nằm bất động.
Ngay sau đó, một xe máy khác do một nam thanh niên điều khiển tiếp tục tông vào xe máy của cô gái.
Vụ tai nạn liên tiếp khiến ba người bị thương, trong đó hai người bị thương rất nặng.
Bị truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Thành Long, chú tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ sau 8 năm lẩn trốn.
Theo thông tin của cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thành Long là nhân viên của một công ty cổ phần nông dược.
Được giao nhiệm vụ giao dịch mua bán thuốc bảo vệ thực vật.
Từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2013, Nguyễn Thành Long thu tiền từ việc bán thuốc bảo vệ thực vật tại các tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau.
Nhưng không nộp cho công ty mà chiếm đoạt với tổng số tiền là trên 240 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 21 tháng 4 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Thành Long về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bắt được đối tượng Nguyễn Thành Long.
Tại phường Thạnh Xuân, quận 12, tp hcm sau 8 năm lẩn trốn.
Trong khi đó tại Sơn La, các lực lượng phòng chống ma túy tỉnh cho biết.
Vừa bắt giữ thành công một con nghiện đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lúc 16 h 30 phút ngày 1 tháng 8, tổ công tác đồn biên phòng Trường On chủ trì phối hợp với công an huyện Yên Châu.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực mốc 230 đã phát hiện bắt giữ thành công Giàng Lao Xua.
Trú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, cùng với tăng vật là 379 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Xua khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông khoảng 40 tuổi.
Không rõ danh tính, đồng thời Xua tự nhận.
Mới nghiện ma túy.
Ném đá vào kính xe ô tô đi ngược chiều, đối tượng Trần Văn Hà sinh năm 1990.
Chú huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, đang bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhận được tin báo của gia đình anh Lê Sĩ Lăng, chú thị xã Duy Tiên.
Về việc bị một nhóm đối tượng đi xe mô tô ném đá làm thủng kính chắn gió xe ô tô.
Trong quá trình điều khiển xe ô tô tải trên quốc lộ 38 thuộc địa phận phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên.
Hậu quả anh Lăng bị hỏng mắt phải và chấn thương sọ não.
Qua đấu tranh, lực lượng chức năng xác định Trần Văn Hà là thủ phạm gây ra vụ án.
Hà khai nhận sau khi uống rượu bia xong đã cùng với một số đối tượng khác.
Rủ nhau đi ném kính xe ô tô ngược chiều ở các đoạn đường vắng.
Cơ quan công an cũng làm rõ Hà và các đối tượng đã gây ra nhiều vụ ném kính xe ô tô.
Ở trong và ngoài địa bàn.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với các bị cáo Nguyễn Thị Bích Diễm, trú tại tỉnh An Giang, Mai Vinh Hậu, trú tại thành phố Cần Thơ.
Huỳnh Văn Tùng trú tại Campuchia, Lê Đăng Huy và Nguyễn Đỗ Thanh Thanh, vợ của Huy.
Cùng chú tại tp hcm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, sau khi Diễm nhận vận chuyển 32 bọc ma túy cho một người đàn ông.
Từ Campuchia về Việt Nam để giao lại cho vợ chồng.
Huy và một đối tượng khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễm thuê Hậu, Tùng cùng vận chuyển và hứa trả công cho mỗi người 200 đô la Mỹ.
Dạng sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020, Diễm, Hậu, Tùng mang theo số ma túy có tổng trọng lượng.
Gần 34 kg về Việt Nam thì cả ba bị bắt giữ.
Qua điều tra khai thác, chiều cùng ngày, lực lượng biên phòng An Giang bắt giữ Huy và Thanh.
Tại tp hcm, khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy.
Tiếp tục thu giữ trên 900 gram ma túy các loại.
Diễm khai trước đó đã ba lần vận chuyển thuê.
Ma túy từ Campuchia về tp hcm giao cho Thanh và nhiều người khác.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.
Ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy.
Bộ đội Biên phòng, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán, Lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Campuchia và tổ chức Vì trẻ em rồng xanh, Công an tỉnh Sơn La đã giải cứu.
Và tiếp nhận hỗ trợ một nạn nhân sinh năm 2004, trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Là nạn nhân bị lừa bán sang Campuchia để bóc lột sức lao động.
Trước đó vào ngày 18 tháng 7, đồn biên phòng Nậm Lạnh, Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La.
Tiếp nhận đơn trình báo của bố nạn nhân về việc con trai bị lừa bán sang Campuchia.
Và các đối tượng yêu cầu phải chuyển tiền 120 triệu đồng để bồi thường hợp đồng.
Mới nhận được con trai về. Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, lực lượng chức năng đã tiến hành.
Điều tra xác minh, đến ngày 2 tháng 8, đơn vị chức năng của tỉnh Sơn La đã tiếp nhận.
Và giải cứu thành công nạn nhân nói trên.
Vâng thưa quý vị, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì chính mỗi người dân.
Cần nâng cao cảnh giác, trước hết là không tin, không nghe theo những lời dụ dỗ lôi kéo của kẻ xấu.
Ngoài ra, khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện dụ dỗ lôi kéo người khác xuất cảnh trái phép.
Ra nước ngoài, hãy báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn xử lý.
Bởi không phải ai cũng có đủ may mắn như thanh niên ở Sơn La vừa rồi hay là những nhân vật.
Tại Yên Bái trong phóng sự ngay sau đây được giải cứu và trở về với gia đình.
Người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng khi biết tin đứa con trai duy nhất của gia đình.
Bị kẻ xấu lừa xuất cảnh trái phép sang Campuchia lao động, đến nay vẫn chưa rõ tung tích.
Theo yêu cầu của các đối tượng môi giới ở Campuchia thì gia đình bà Xuân phải chuyển số tiền.
Lên đến hàng trăm triệu đồng thì mới thả nạn nhân trở về Việt Nam.
mai mắn hơn gia đình bà xuân con trai gia đình ông nguyễn văn hoạch xã nghĩa tâm
huyện văn chấn tỉnh yên bái đã được giải cứu về nhà tuy nhiên để đưa được con trai về gia đình

Được giải cứu về nhà. Tuy nhiên, để đưa được con trai về, gia đình ông Hoạch đã phải.
trước đó nghe theo lời giới thiệu của các đối tượng con trai đã trở về với gia đình bà xuân
Trước đó, nghe theo lời giới thiệu của các đối tượng, con trai ông đã tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Những tưởng sau khi sang đến nơi sẽ có được việc làm như mong muốn, thế nhưng khi đến nơi không những không tìm được việc làm.
Mà còn bị đánh đập, tra tấn. Sau đó các đối tượng môi giới yêu cầu gia đình phải gửi tiền chuộc mới thả người.
Vì cứu con, gia đình ông chấp nhận mang nợ.
Tiếp tục đưa con mình vào cái việc là mình. Gia đình cũng về cũng rất là khó khăn.
Xoay chạy rồi mượn nóng rồi là đi.
Cắm đống nọ cắm đống kia rồi mượn.
Lãi vay cả thuê cả lãi ngày.
Mỗi một đầu triệu tháng một ngày mấy chục nghìn.
Để cứu con ra.
Thực tế cho thấy sau khi qua Campuchia, nạn nhân bị tuyển vào làm việc trong các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo như.
Đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng, bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng một ngày.
Nếu không làm được, người lao động sẽ bị đánh đập và tra tấn.
Sau đó các đối tượng bắt nạn nhân phải gọi điện về cho gia đình, người thân tại Việt Nam yêu cầu nộp số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Qua xác minh nắm bắt tình hình, đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Yên Bái có khoảng 30 công dân đã xuất cảnh sang Campuchia.
Trong đó hơn 20 trường hợp đã được giải cứu về Việt Nam bằng nhiều con đường khác nhau, còn 4 trường hợp vẫn đang mắc kẹt nơi xứ người.
Chúng tôi đã tập trung chỉ đạo cán bộ chiến sĩ triển khai đồng bộ, kịp thời.
Hiệu quả các phương án, biện pháp đấu tranh ngăn chặn tình trạng lôi kéo, môi giới, tổ chức đưa người xuất cảnh nước ngoài nói chung và xuất cảnh sang Campuchia nói riêng.
Để không xảy ra những hệ lụy đáng tiếc, bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng thì người dân cần nâng cao cảnh giác, không tin, không nghe theo những lời dụ dỗ, lôi kéo của kẻ xấu.
Nếu phát hiện các đối tượng có biểu hiện tập hợp, dụ dỗ, lôi kéo người khác xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Người dân cần báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau 3 ngày khẩn trương xác minh điều tra, công an phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã bắt được thủ phạm đột nhập vào nhiều nhà dân trộm cắp tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Duy Hưng, quê Nghệ An.
Trong đêm 27 và 29 tháng 7, liên tục hai nhà cao tầng ở khu vực đường Trường Trinh, phường Chánh Lộ bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Đến sáng ngày 1 tháng 8, lực lượng công an đã bắt giữ được khi đối tượng đang chuẩn bị thực hiện một vụ đột nhập khác.
Được biết, tháng 6 năm 2022, Hưng từ thành phố Hồ Chí Minh về sống cùng anh trai ở thị xã Đức Phổ.
Để có tiền tiêu xài, Hưng thường đi xe buýt ra thành phố Quảng Ngãi, sau đó đợi đến tầm 2-3 giờ sáng.
Thì đến đường Trường Trinh, thấy nhà nào sơ hở sẽ đột nhập trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ nghi ngộ độc thực phẩm tại Đà Nẵng, sáng nay Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng.
Và các đơn vị liên quan đã tiến hành kiểm tra, lấy mẫu, điều tra nguyên nhân để xử lý theo quy định.
Đến nay thì đã có 34 người phải nhập viện cấp cứu.
Theo điều tra ban đầu của Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng, trước khi có những triệu chứng nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Đoàn du khách đã ăn nhiều món tại ba nhà hàng, cơ sở kinh doanh trên đường Nguyễn Tri Phương, quận Hải Châu và đường Hồ Nghinh, quận Sơn Trà.
Sáng ngày 3 tháng 8, các đoàn thanh tra của Ban Quản lý An toàn Thực phẩm đã tiến hành điều tra, lấy mẫu.
Tại các điểm kinh doanh này để đánh giá và xác định nguyên nhân của vụ nghi ngộ độc thực phẩm hàng loạt này.
Trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng cho hay, ban quản lý đã tiến hành thanh tra các cơ sở có liên quan.
Yêu cầu các đơn vị đó ra soát lại và thực hiện nghiêm quy định an toàn thực phẩm.
Đồng thời hợp tác với ban quản lý trong quá trình điều tra nguyên nhân và xử lý vụ việc.